Trước thực trạng đau lòng trẻ bị đuối nước tại một số tỉnh trong thời gian gần đây, ngành chức năng và chính quyền địa phương tỉnh Hậu Giang đã tăng cường thực hiện phòng chống tai nạn đuối nước cho trẻ em, trong đó phổ cập bơi được xem là giải pháp hiệu quả nhất.
Chỉ tính riêng trong năm 2018, trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã có 13 trường hợp đuối nước, nhiều nhất là vào dịp hè và mùa nước nổi.
Từ thực trạng đó, việc dạy bơi là cần thiết không chỉ với học sinh ở vùng sông nước mà còn ngay cả với học sinh thành thị.
Từ đầu năm đến nay, nhiều hồ bơi nhân tạo trên địa bàn được đầu tư xây dựng, giúp việc phổ cập bơi diễn ra đúng theo quy trình, tiến độ.
Bên cạnh đó, nhà trường và gia đình cũng phối hợp chặt chẽ hơn trong việc tuyên truyền, giáo dục, hướng dẫn để nâng cao nhận thức cho trẻ trong việc học bơi.
Thực hiện mô hình ngôi nhà an toàn để phòng tránh tai nạn thương tích nói chung và tai nạn đuối nước nói riêng, góp phần phòng tránh tai nạn đuối nước đến mức thấp nhất.
Hỗ trợ cho cái người dân nâng cao nhận thức.
Các cấp chính quyền cũng là tổ chức các hoạt động là để phòng ngừa.
Ví dụ như là ngành giáo dục gần đây là cũng đưa cái dạy bơi vào trong trường học.
Rồi các cái tổ chức khác, ví dụ như là đoàn thanh niên, ngành lao động, rồi ngành giáo dục, ngành y tế cũng có phối hợp để tổ chức các cái lớp dạy bơi ở các cái địa bàn sông nước khó khăn.
Và đặc biệt là cái mùa lũ chúng ta cũng tổ chức các cái lớp giữ trẻ trong mùa lũ.

Để từ đây những vụ việc đau lòng không còn xảy ra nữa.